Hưởng ứng phong trào nói không với rác thải nhựa nơi công sở, nhiều đơn vị nhà nước và các doanh nghiệp tư nhân đang nỗ lực thay thế những sản phẩm nhựa sử dụng một lần bằng các loại vật liệu khác thân thiện với môi trường.
Phong trào chống rác thải nhựa hiện đã lan rộng ở nhiều nơi, nhất là môi trường công sở. Đơn cử như tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau khi có chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh về phát động phong trào phòng chống rác thải nhựa.
Thì hầu hết các cơ quan hành chính công của tỉnh đều triển khai ngay việc chuyển đổi các vật dụng nhựa sử dụng một lần sang dùng thủy tinh hoặc các sản phẩm dùng lâu dài, sản phẩm thân thiện với môi trường.
Khi mà mua sắm các trang thiết bị, các cái văn phòng phẩm tại cơ quan thì hạn chế là sử dụng những cái vật dụng bằng chất nhựa sử dụng một lần.
Mà thay vào đó là những cái vật dụng mà sử dụng nhiều lần, chất liệu thì thân thiện với môi trường.
Hoặc là hạn chế cái việc đó là sử dụng ni lông tại các hội nghị, các cái cuộc họp.
Là tuyệt đối là không sử dụng nước uống chai nhựa nhỏ sử dụng một lần, mà thay vào đó là sử dụng ly sứ, thủy tinh, bình nước lớn sử dụng nhiều lần.
Còn tại thành phố Hạ Long, sau khi triển khai hành động nói không với rác thải nhựa, các cơ quan đơn vị tại thành phố Hạ Long đã gương mẫu đi đầu.
Chuyển sang sử dụng các vật liệu thân thiện với môi trường thay cho đồ nhựa dùng một lần.
Không chỉ mỗi cán bộ công chức trong các cơ quan nhà nước của thành phố Hạ Long.
Mà sẽ là hướng đến là tất cả mọi người dân.
Sẽ cùng tham gia vào trong cái phong trào mà giảm rác thải nhựa để hướng đến xây dựng một thành phố Hạ Long không rác thải nhựa.
Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp tư nhân cũng ban hành quy định không sử dụng chất thải nhựa tại nơi làm việc và được sự hưởng ứng nhiệt tình của nhân viên.
Cái mong muốn của chúng tôi thì chúng tôi muốn triển khai những chương trình sống xanh và lan tỏa ra cộng đồng.
Để mọi người cùng hiểu, chung tay và làm giảm thải cái không chỉ rác thải nhựa mà là làm môi trường cho nó trong sạch.
rác thải nhựa đang làm sống xanh
rác thải nhựa là một mối đe dọa đến môi trường sống của toàn xã hội
Mỗi người dân cần có ý thức, hạn chế sử dụng những sản phẩm nhựa dùng một lần để chung tay bảo vệ môi trường, nói không với rác thải nhựa.